Dù lực lượng chức năng liên tục tuần tra truy quét xử lý, nhưng tình trạng khai thác cát trái phép vẫn tái diễn liên tục trong thời gian gần đây.
Mới đây, tại vùng biển thuộc tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, giáp ranh với thành phố Hồ Chí Minh vừa xảy ra một vụ tai nạn nghiêm trọng khi một tàu cá của ngư dân bị tàu hút cát lậu đâm chìm trong đêm khiến một thuyền viên bị thương nặng.
Sau 2 ngày điều trị tại trạm y tế xã Long Sơn, những vết thương trên người ông Mai Văn Dũng đã đỡ hơn, nhưng tinh thần vẫn chưa hết bàng hoàng về vụ tai nạn xảy ra trong đêm 12 tháng 11.
Hơn nửa đời người gắn bó với nghề đi biển, đây là lần đầu ông Dũng gặp phải vụ tai nạn nguy hiểm như vậy.
Mọi việc diễn ra quá nhanh, nếu không nhanh trí, cả hai cha con ông đã chìm theo tàu cá. Nó đụng một cái ầm coi như trời giáng gì đâu có biết cái gì.
Gì đâu, mình ngồi chiếc cabin, mình chỉ là mình đèn mình sáng giới, đâu có thể mà nó đụng với ghe mình được. Ghe nó nghiêng, nó úp liền mà nó chìm liền.
Nó lật xuống cái đầu kia nó nước nó tung vô cabin là tôi đâu có kiến nó mới chịch đâu có ấy được.
Đâu nó quýnh mò xong nó bể lỗ cái mình mới đập kiếng mới chui ra.
Vẫn còn choáng do mất máu nhiều, ông Mai Văn Dũng không thể trò chuyện thêm, nhưng người nhà của ông cho biết.
Sau khi đâm chìm tàu cá, những người điều khiển tàu cát liền chối bỏ trách nhiệm, lợi dụng đêm tối lẳng lặng rời đi.
Thấy cái chiếc tàu đó ủi, ông mới nói: "Chú ơi, chú đụng chiếc ghe tôi chìm sao chú bỏ chú không vớt?"
Cái nó nói nó không có đụng này kia nọ, nó bỏ nó chạy. Nó chạy cái đầu mới la.
Hai cha con lụm cái thùng mới đeo cái thùng mới la, cái thùng nó quay trở lại nó vớt.
Kịp ghi nhớ số hiệu của tàu cát là HD 2616, những người bị nạn đã trình báo ngay lực lượng chức năng.
Trao đổi với phóng viên truyền hình Nhân dân.
Đại diện đồn biên phòng Bến Đá thuộc Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết.
Đã tiếp nhận tin báo của ngư dân và đang tiến hành điều tra xác minh, truy tìm tàu HD 26.
Và hỗ trợ gia đình ngư dân khoanh vùng vị trí chính xác tàu cá chìm để trục vớt, sửa chữa.
Hiện tàu cá, phương tiện nuôi sống cả gia đình ông Mai Văn Dũng có giá trị hơn 300 triệu đồng.
Vẫn nằm dưới nước.
Trong khi đó, các đối tượng và phương tiện gây tai nạn lại bặt vô âm tín.
Tình trạng tàu hút cát trái phép trên vùng biển giáp ranh giữa thành phố Hồ Chí Minh, Long An và Bà Rịa Vũng Tàu.
Đang diễn ra nhức nhối, tiềm ẩn nhiều nguy cơ về tai nạn hàng hải, hủy hoại môi trường và tài nguyên biển.
Truyền hình Nhân dân sẽ tiếp tục điều tra làm rõ vấn đề này trong các chương trình sau.